Hiện nay chúng ta đang có 10 văn bản quá hạn, trong đó có văn bản quá hạn đến 15 tháng.
Đây là điều mà chúng ta không thể chấp nhận được khi thực hiện chính phủ kiến tạo.
Không thể nhân nhượng để bưng bít việc nợ đọng văn bản của các bộ.
Bộ nào làm chậm văn bản thì bộ trưởng bộ đấy sẽ phải chịu trách nhiệm.
Đây là kết luận của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Tại buổi kiểm tra về tình hình xây dựng, trình các văn bản quy định chi tiết luật, pháp lệnh.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Đây là buổi kiểm tra đầu tiên về việc xây dựng thể chế của các bộ.
Tổ công tác của chính phủ đã nghe giải trình về lý do tại sao.
Việc trình các văn bản hướng dẫn nghị định lại quá hạn.
Có nhiều lý do được đưa ra, nhưng chủ yếu vẫn là nguyên nhân từ công tác phối hợp.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng yêu cầu nếu gặp khó khăn vướng mắc gì phải báo cáo ngay để giải quyết.
Báo cáo chí này là trong những văn bản nợ đọng này nhé.
Là quá trình làm ở các bộ là các bộ hứa rồi nhưng các bộ không làm, đúng không ạ?
đúng không ạ
Ví dụ như là liên quan đến cái luật dược, làm việc kiểm tra tại Bộ Nông nghiệp.
Thì Bộ Nông nghiệp cũng đã báo cáo cái này và báo cáo hứa với tổ công tác.
Đây có cả đồng chí Đào Quang Thu, đồng chí Nguyễn Trọng Thừa.
Hai đồng chí thứ trưởng của Bộ Nội vụ đã cũng công nhận cái việc đấy.
Và đề nghị là trình sớm trong tháng 3.
Nhưng mà hiện nay là đang lúng túng chưa trình được.
Muốn nói một câu chuyện như thế.
Thì như vậy.
Thế còn tôi đề nghị là qua cái hội nghị hôm nay thì các đồng chí sẽ báo cáo lại.
Đồng chí Bộ trưởng để thấy rằng là văn bản của mình.
Văn bản của bộ mình được Chính phủ giao đang nợ đọng, đang chậm.
Thì đề nghị đồng chí sẽ chỉ đạo tích cực, được phân công đồng chí thứ trưởng trong ban soạn thảo.
Hoặc phân công đôn đốc cái tổ soạn thảo để làm sao.
Cái ban soạn thảo và tổ biên tập làm sao làm cho tốt để hoàn thành cái việc này.
Từ khi thành lập chính phủ khóa 14.
Thủ tướng đã quyết tâm xây dựng chính phủ kiến tạo, không nợ đọng văn bản.
Đó là chính phủ dựa trên thể chế điều hành bằng văn bản pháp luật.
Và thể chế hóa thực hiện pháp luật.
Chính phủ sẽ là cơ quan chủ trì để trình Quốc hội xây dựng các dự án luật.
Và Chính phủ cũng chủ trì để triển khai thực hiện các dự án luật.
Bằng những văn bản hướng dẫn thi hành của các luật.
Những nội dung này đều trong phạm vi quản lý của các bộ.
Và được Chính phủ giao cho để thể chế hóa những văn bản luật đó.
Bằng các nghị định, quyết định thi hành.
Đây là việc rất quan trọng, vì thế không thể để nợ đọng văn bản như hiện nay.
Những cái được cũng nhiều.
Và các bộ làm rất tốt cái này, nhưng mà các bộ trưởng cũng rất lăn lộn cái này.
Nhưng mà trong quá trình làm vẫn còn một số những cái văn bản nào đó ở một số bộ.
Thì đề nghị là các bộ sẽ báo cáo tập trung cái này để giúp cho chính phủ cái này.
Và không để nói rằng chính phủ nợ đọng văn bản.
Đấy nhá, tôi nói chứ không là.
Mà nếu như mà để ảnh hưởng đến chính phủ là bộ trưởng.
Ấy sẽ phải chất vấn trả lời Quốc hội là trách nhiệm của Bộ trưởng.
Hoặc trả lời trước Chính phủ là trách nhiệm của Bộ trưởng.
Chứ còn không thể nói là chính phủ nợ đọng được.
Sau buổi kiểm tra này, tổ công tác sẽ liên tục kiểm tra đốc thúc.
Để đẩy nhanh tiến độ soạn thảo và trình chính phủ các văn bản hướng dẫn.
Tổ công tác cũng sẽ báo cáo tổng hợp để trình chính phủ.
Trong phiên họp chính phủ thường kỳ vào tháng tới, vào ngày 3 tháng 4.
Nhằm công khai minh bạch với quan điểm không bưng bít việc nợ đọng văn bản.